Sĩ bác sĩ Nguyễn Trung Nguyên, Giám đốc Trung tâm chống độc Bệnh viện Bạch Mai cho biết, các bệnh nhân hít phải bụi than và khói nhiều, có triệu chứng của nhiễm độc như nôn, buồn nôn, nhiễm toan chuyển hóa, ho khạc than hoạt, viêm phổi. Sau một ngày điều trị tích cực, hiện tình trạng viêm phổi đã cải thiện, hết toan chuyển hóa, tuy nhiên vẫn phải tiếp tục theo dõi.
Ngoài các thuốc giải độc, chiều ngày 25 tháng 5, bệnh nhân được chỉ định điều trị oxy cao áp để dự phòng biến chứng về tâm thần, thần kinh muộn.
Liên quan đến tình hình điều trị các nạn nhân của vụ cháy nhà trọ trên phố Trung Kính, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Như báo Sức khỏe và Đời sống đã đưa tin trước đó, ba bệnh nhân theo dõi sức khỏe tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Giao thông Vận tải, gồm vợ và hai con của chủ nhà.
Sau khi được các bác sĩ khám hội trần, đánh giá toàn trạng cho thấy sức khỏe ổn định nên được xuất viện vào chiều ngày 25 tháng 5.
Trước đó, vào sáng ngày 24 tháng 5, Giám đốc Bệnh viện Giao thông Vận tải cho biết, bệnh viện này tiếp nhận điều trị cho 6 nạn nhân của vụ cháy xảy ra trong đêm tại phố Trung Kính.
Ngày sáng 24 tháng 5, có 5 bệnh nhân đã qua cơn nguy kịch được theo dõi, điều trị tại khoa cấp cứu.
Một trường hợp nặng nguy kịch là cụ bà 84 tuổi được chuyển ngay lên khu vực điều trị hồi sức.
Cũng trong sáng ngày 24 tháng 5, Phó Chủ tịch Quốc hội Trần Quang Phương và Bộ trưởng Bộ Y tế Đào Hồng Lan đã đến thăm.
Động viên các nạn nhân của vụ cháy nhà trọ đang điều trị tại Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Thăm các nạn nhân, Phó Chủ tịch Quốc hội và Bộ trưởng Bộ Y tế gửi lời động viên các nạn nhân ổn định tâm lý, yên tâm điều trị.
Đồng thời, Phó Chủ tịch Quốc hội và Bộ trưởng Bộ Y tế đề nghị các y bác sĩ tập trung cứu chữa, điều trị cho nạn nhân.
Liên quan đến vụ cháy nhà trọ này, thông tin từ Cục Quản lý Khám, Chữa bệnh, Bộ Y tế chiều ngày 24 tháng 5 cho biết.
Cục đã có văn bản gửi Sở Y tế thành phố Hà Nội và Bệnh viện Giao thông Vận tải về việc cấp cứu, điều trị kịp thời cho người bệnh sau vụ hỏa hoạn này.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh đề nghị Giám đốc Sở Y tế Hà Nội tiếp tục tập trung huy động các thầy thuốc giỏi, đảm bảo đủ thuốc, phương tiện cấp cứu.
Xử trí cứu chữa kịp thời người bệnh, đồng thời phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng trong tập trung khắc phục hậu quả, điều tra nguyên nhân vụ cháy.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé